Tại Hà Nội, khoa phẫu thuật tiết niệu Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức chương trình khám và tư vấn miễn phí.
Bệnh lý sỏi tiết niệu và u tuyến tiền liệt để giúp người dân hiểu rõ hơn về cách phòng, chăm sóc và điều trị các loại bệnh này.
Theo đó, người dân sẽ được khám và tư vấn miễn phí với sự thăm khám của các chuyên gia hàng đầu về tiết niệu.
Nhằm phát hiện sớm và có phương pháp điều trị kịp thời các bệnh lý như sỏi niệu quản, bàng quang.
Sỏi thận đơn thuần và sỏi san hô phức tạp, u phì đại lành tính tuyến tiền liệt, ung thư tuyến tiền liệt.
Theo các bác sĩ, sỏi tiết niệu chiếm 45 đến 50% các bệnh tiết niệu ở Việt Nam.
Tỷ lệ nam mắc cao hơn nữ và thường gặp ở độ tuổi từ 30 đến 60 tuổi.
Nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời, bệnh sẽ có những biến chứng khó lường.